Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, hôm nay ngày 17 tháng 12, tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc tỉnh Bắc Ninh.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và tỉnh Bắc Ninh.
Đã tổ chức hội thảo văn hóa 2022 với chủ đề Thể chế, chính sách và nguồn lực cho phát triển văn hóa.
Đồng chủ trì điều hành hội nghị có đồng chí Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội Nguyễn Đắc Vinh cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Gần 800 đại biểu là các nhà lập pháp, các nhà hoạch định chính sách cùng các chuyên gia, nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Các nhà quản lý, doanh nghiệp văn hóa trong và ngoài nước.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đảng, nhà nước luôn nhận thức sâu sắc vị trí, vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của văn hóa.
Dành sự quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Hệ thống quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về phát triển văn hóa con người Việt Nam ngày càng được hoàn thiện.
Thể hiện rõ trong nhiều văn kiện quan trọng kể từ khi Đảng được thành lập tới nay.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự nỗ lực cố gắng của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ, hưởng ứng của các tầng lớp nhân dân.
Nên chúng ta đã đạt được nhiều thành tựu to lớn trong xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Tuy nhiên, văn hóa vẫn chưa được các cấp, các ngành.
Nhận thức một cách sâu sắc và chưa được quan tâm đầy đủ tương xứng với kinh tế.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý văn hóa có lúc còn lúng túng, chậm trễ.
Nhất là trong việc thể chế hóa các quan điểm chủ trương, đường lối của Đảng về văn hóa.
Hội thảo là sự kiện chính trị, khoa học, văn hóa rất quan trọng, có nhiều ý nghĩa.
Nhằm cụ thể hóa, thực tiễn hóa và thể chế hóa.
Việc triển khai nghị quyết đại hội.
Lần thứ 13 của Đảng, các nghị quyết của Trung ương và kết luận của Hội nghị Văn hóa Toàn quốc năm 2021.
Đây cũng là dịp để các nhà lập pháp, các nhà hoạch định chính sách.
Cùng các chuyên gia, nhà nghiên cứu, các nhà hoạt động thực tiễn trong lĩnh vực văn hóa và lĩnh vực khác.
Thảo luận, tìm kiếm các giải pháp, xây dựng hoàn thiện các thể chế, chính sách.
Nhằm huy động, khơi thông và phân bổ có hiệu quả các nguồn lực cho phát triển nền văn hóa.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, phát huy giá trị văn hóa.
Sức mạnh con người Việt Nam, hiện thực hóa khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Trên con đường đi từ truyền thống đến hiện đại để thành công.
Các quốc gia có bề dày lịch sử văn hóa đều nỗ lực xây dựng các thể chế, thiết chế, chính sách văn hóa.
Vừa khơi dậy, phát huy được những giá trị truyền thống tốt đẹp.
Vừa loại bỏ được những yếu tố đã trở nên lỗi thời, lạc hậu, trì trệ, không đáp ứng được yêu cầu phát triển.
Hóa giải được những mâu thuẫn, nghịch lý, hạn chế được các cú sốc văn hóa.
Tạo ra những bước chuyển nhịp nhàng giữa cái cũ và cái mới, giữa truyền thống và hiện đại trong phát triển nền văn hóa đất nước. Chương trình nông thôn mới là chương trình chúng ta không.
Nhiều vấn đề của phát triển văn hóa hiện nay, trong đó có các vấn đề về nguồn nhân lực.
Nguồn lực tài chính, bố trí cán bộ làm công tác văn hóa.
Cũng đã được thảo luận sâu tại hội thảo.
Ban tổ chức đã lắng nghe các ý kiến đề xuất để tổng hợp báo cáo cấp có thẩm quyền.
Từ đó cụ thể hóa thành các chính sách lớn, đầu tư tốt hơn, hiệu quả hơn cho phát triển văn hóa.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thắp hương tưởng niệm đồng chí Nguyễn Minh Tiến, nguyên.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí.
mười tháng mười hai năm một nghìn chín trăm hai mươi hai mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đã thắp nén hương thơm tưởng nhớ đồng chí Nguyễn Minh Tiến.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung dũng cảm, luôn trung thành tuyệt đối với Đảng.
Với Tổ quốc và nhân dân, người lãnh đạo chỉ huy mẫu mực của lực lượng công an nhân dân.
Xem phim tư liệu, ôn lại quá trình hoạt động công tác của đồng chí Nguyễn Minh Tiến.
Do truyền hình Công an Nhân dân xây dựng, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Với 30 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, trong đó 15 năm làm Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí là một trong những người đặt nền móng xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ công an nhân dân.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân và gia đình.
Ôn lại lịch sử truyền thống, đồng thời sẻ chia những kinh nghiệm bài học quý cho lớp lớp thế hệ trẻ nói chung.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói riêng học tập và noi theo.
Thay mặt gia đình, bà Lê Phương, vợ cố Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến, bày tỏ sự xúc động và trân trọng.
Những tình cảm tốt đẹp mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an dành tặng cho gia đình.
Nguyện tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, nuôi dạy con cháu khôn lớn, trưởng thành.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, Cố Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Minh Tiến, một vị lãnh đạo toàn tài, toàn tâm.
Người đã có những đóng góp hết sức quan trọng trong suốt quá trình phát triển vững mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Với hơn 30 năm công tác trong ngành, 15 năm với vai trò thứ trưởng.
Đặc biệt, đồng chí là người đã đặt nền.
Móng vững chắc cho sự phát triển của lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ công an nhân dân hiện nay.
Được trao tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng nhất.
Huân chương độc lập hạng nhì, huân chương quân công hạng nhất cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Đặc biệt, năm 2012, cố Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Minh Tiến được Chủ tịch nước truy tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Đó là những ghi nhận của Đảng và Nhà nước cho sự cống hiến.
Những đóng góp quan trọng của đồng chí đối với sự nghiệp cách mạng nói chung và sự phát triển của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn tin cậy và giao cho trọng trách xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, từ tư duy đến tổ chức hành động.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến cũng đã giúp đồng chí Bộ trưởng xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Thành một lực lượng vũ trang tin cậy của Đảng, đủ sức đối phó với mọi thủ đoạn, mọi phương tiện kỹ thuật tiên tiến của địch.
Đồng chí cũng là một trong những người đã đặt nền móng để xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, phát hiện đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1922, tên khai sinh là Nguyễn Công Trân.
Xuất thân trong một gia đình có truyền thống cách mạng tại Ngọc Thụy, Gia Lâm, Hà Nội.
Tuổi, đồng chí đã tham gia Hội Thanh niên phản đế và hoàn thành nhiều nhiệm vụ quan trọng trong suốt quá trình hoạt động cách mạng của mình.
Với hơn 30 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, 15 năm giữ cương vị Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngay khi được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn tin cậy giao nhiệm vụ, đồng chí đã ghi nhiều dấu ấn và thành công quan trọng.
Một cái nhà ngoại giao công an, một cái nhà đàm phán rất là thuyết phục về cái sự giúp đỡ.
Rồi là viện trợ.
Sự ủng hộ của Bộ Nội vụ Liên Xô cũng như là Cộng hòa Dân chủ Đức, rồi Tiệp Khắc, Hungary và một loạt các cái nước xã hội chủ nghĩa khác.
Giúp cho Bộ Nội vụ, Bộ Công an Việt Nam xây dựng và hình thành những cái cơ sở hạ tầng kỹ thuật thông tin liên lạc.
Cũng như là cái cơ sở hạ tầng kỹ thuật nghiệp vụ rất hiện đại.
Trên cương vị của mình, Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến đã đề xuất phát triển lực lượng cán bộ chuyên môn về khoa học hình sự.
Hợp tác xây dựng Viện Kỹ thuật Hình sự.
Và đào tạo chuyên môn do nước ngoài tài trợ.
Từ đó, nhiều đoàn cán bộ kỹ thuật nghiệp vụ công an ra nước ngoài học tập, nghiên cứu nhằm nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Đáp ứng yêu cầu tình hình thực tiễn đặt ra.
Với cái quyết tâm đó, với cái tầm nhìn đó, cho nên là Công an Việt Nam có một cái đội ngũ cán bộ khoa học kỹ thuật nghiệp vụ đầu tiên.
Được đào tạo một cách rất bài bản và tiếp nhận những để vận hành những cái loại máy móc phương tiện trang bị.
thứ trưởng nguyễn minh tiến đã dành nửa cuộc đời của mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh tổ quốc và xây dựng lực lượng công an nhân dân việt nam
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến đã dành nửa cuộc đời của mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày một trưởng thành, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì ấm no hạnh phúc của nhân dân.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn được gọi tắt là đề án 06.
Ghi nhận nhiều kết quả bước đầu tích cực, cụ thể, thiết thực.
Người dân doanh nghiệp dần nhận thấy những tiện ích do chuyển đổi số mang lại.
Cùng với các bộ ngành, Bộ Công an đã thể hiện vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu trong việc triển khai đề án 06.
Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, toàn lực lượng công an nhân dân đã và đang triển khai quyết liệt thực hiện đề án.
Và trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích và doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại hành trình chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Trong gần một năm qua với những dấu ấn nổi bật qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trên tinh thần xác định triển khai thực hiện đề án 06 là mệnh lệnh công tác, là trách nhiệm danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Toàn lực lượng công an đã tập trung thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp và sau gần một năm triển khai đã đạt được nhiều kết quả rất tích cực.
Trong tổng số 25 dịch vụ công thiết yếu theo đề án 06, ngành công an có nhiệm vụ cung cấp.
Một dịch vụ công trực tuyến bao gồm cấp, cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông, đăng ký thường trú, đăng ký cấp biển số xe mô tô, xe gắn máy.
Thu tiền nộp phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ qua thiết bị ghi hình, cấp đổi căn cước công dân, khai báo tạm vắng, thông tin lưu trú.
Xác nhận số chứng minh nhân dân khi đã được cấp thẻ căn cước công dân, thủ tục làm con dấu mới và cấp giấy chứng nhận đã đăng ký mẫu dấu, thủ tục làm con dấu thu nhỏ.
Dấu nổi, dấu si và cấp giấy chứng nhận đã đăng ký mẫu con dấu và cuối cùng là cấp, cấp lại giấy phép lái xe.
Cho đến nay, thì Bộ Công an đã cung cấp tất cả 11 trên tổng số 11 dịch vụ công thiết yếu trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, cổng dịch vụ công quốc gia.
Trong đó nhiều dịch vụ công đã tạo ra thuận lợi rất lớn cho người dân. Có thể dẫn chứng như là nhóm dịch vụ công trực tuyến cấp, cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu.
Ở mức độ 4, ngồi ở bất kỳ đâu vào thời điểm nào.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh hoặc máy tính có kết nối internet, nhận hộ chiếu theo hình thức công dân đã đăng ký qua bưu điện hoặc là qua cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Vâng, như vậy là công dân đã không cần phải đến các cơ quan giải quyết thủ tục hành chính như trước đây.
Điều này đã tạo thuận lợi rất lớn cho người dân trong bối cảnh nhu cầu xuất nhập cảnh đi nước ngoài tăng cao sau đại dịch.
Vâng, nhanh, tiện lợi, giảm thiểu thời gian, công sức đi lại.
Việc lực lượng công an cải cách thủ tục hành chính, triển khai nhiều dịch vụ công trực tuyến đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ cao của người dân.
Ngay trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, chỉ qua vài thao tác trên điện thoại, anh Tam đã có thể hoàn thiện hồ sơ đăng ký cư trú.
Điều mà nếu như trước đây phải cần rất nhiều thủ tục, giấy tờ xác minh. Chủ động được về cái việc đăng ký các cái hồ sơ về cư trú, cũng đồng thời là cũng chủ động tự mình tra cứu được các cái yêu cầu, các cái về tiến độ cũng như là cái hồ sơ của mình nó đang ở mức.
Cũng ngay tại trụ sở công an xã, anh Bắc đã được lực lượng công an tại đây tiếp nhận và giải quyết hồ sơ đăng ký xe máy.
Thay vì phải đi hơn 20 km lên trụ sở công an huyện như trước đây.
Công an xã Màng Lang cũng đã tổ chức thực hiện là đăng ký xe máy.
Mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Bà con dân chúng tôi rất là phấn khởi và đến đây thì làm cũng rất là các đồng chí công an cũng làm rất là nhanh chóng.
Tại các trụ sở công an, các thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến được niêm yết công khai.
Cùng với bộ phận một cửa, nhiều mô hình hỗ trợ người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến cũng đang được triển khai đến từng khu dân cư.
Giúp người dân tiếp nhận và hoàn toàn chủ động với các thủ tục hành chính qua dịch vụ công.
Triển khai cái dịch vụ công trực tuyến này thì tôi thấy là rất là tiện lợi cho mọi công dân.
Khi làm các thủ tục hành chính công thì đỡ phải đi lại và đỡ phải có những cái phần phiền phức trên dọc đường đi.
Tôi thấy là đây là đồng chí đã triển khai cái này thì nó phục vụ người dân rất là tốt.
Ví dụ như vừa rồi mình đi làm lý lịch tư pháp cho thằng Google cũng vậy, thì mình phải lên.
Trên.
Văn phòng một cửa mình ngồi mình đợi rất là lâu.
Nhưng mà bữa nay có khai ở nhà thì mình ở nhà mình khai trước xong rồi mình chỉ lên mình nộp thôi.
Rồi đến ngày họ cho mình giới hạn mình cầm.
Đến ngày hôm nay mình nhận kết quả mình đi về thôi.
Nó sẽ đơn giản hơn nhiều.
Theo số liệu thống kê trong 11 tháng đầu năm 2023.
Công tác tiếp nhận giải quyết hồ sơ trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đã tăng lên.
Nếu như 6 tháng đầu năm.
Ở mức dưới 10%.
Thì nay đã tăng lên gần mười năm.
Số lượng tài khoản đăng ký sử dụng các dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Cũng tăng từ gần 66.000 tài khoản.
Ở thời điểm đầu tháng 8.
Lên 340.000 tài khoản.
Ở thời điểm hiện nay.
Tức là tăng hơn 5 lần.
Cùng với đó thì Bộ Công an đã cơ bản hoàn thành.
Việc cung cấp 227 dịch vụ công.
Mức độ 3, mức độ 4.
Thuộc thẩm quyền giải quyết của ngành công an.
Song song với việc xây dựng các quy trình.
Nội bộ, cắt giảm thủ tục hành chính.
Thì Bộ Công an cũng đã thể hiện vai trò.
Tiên phong gương mẫu.
Trong việc phối hợp với các bộ ngành.
Triển khai đề án sáu.
Trên nền tảng ứng dụng từ cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và căn cước công dân.
Cụ thể, đã triển khai.
Kết nối chính thức với 12 đơn vị bộ ngành.
mười bốn địa phương
Và một số doanh nghiệp nhà nước.
Đồng bộ gần 40 triệu thông tin.
Mã bảo hiểm xã hội.
đã có mười một một trăm bảy mươi một
Trên tổng số

Sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tích hợp bảo hiểm y tế.
Trong khám chữa bệnh.
Đạt tỷ lệ trên 85.
Với gần 1,7 triệu công dân.
Sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đi khám chữa bệnh.
Đồng bộ gần 98 triệu mũi tiêm vaccine.
Từ Bộ Y tế.
Tổ chức xác thực trên 20 triệu thông tin thuê bao.
Với ba nhà mạng.
Nhằm giải quyết tình trạng sim giác.
Và trước đó thì Bộ Công an đã phối hợp.
Với Bộ Giáo dục.
Và đào tạo.
Triển khai đăng ký dự thi trực tuyến.
Cho gần 1 triệu thí sinh.
Đạt tỷ lệ.
Góp phần tiết kiệm rất lớn chi phí.
Từ căn cước công dân gắn chip.
Thì đã ứng dụng xác thực danh tính.
Tại các quầy giao dịch ngân hàng.
Và thí điểm sử dụng thẻ căn cước công dân.
Thay thế thẻ ATM.
Tại một số tỉnh thành phố.
Đặc biệt, ngày 18 tháng 7 vừa qua.
Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử.
Đưa Việt Nam trở thành một trong những nước.
Có định danh điện tử quốc gia.
Việc sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Sẽ là một trong các phương thức.
Giúp người dân sử dụng thay thế.
Cho sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Điều này thể hiện.
Sự cố gắng nỗ lực rất lớn.
Của toàn lực lượng.
Và quan trọng nhất là từng bước thay đổi thói quen của người dân.
Từ trực tiếp sang trực tuyến.
Đây cũng là một bước cải cách rất lớn.
Vượt qua được nhiều những cái tâm lý.
Thậm chí lợi ích cục bộ.
Để phục vụ nhân dân với tinh thần cống hiến cao nhất.
Có được những kết quả ấn tượng nêu trên.
Là cũng do có cái sự quan tâm.
Chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ban ngành có liên quan.
Sự tham gia của các tổ chức.
Các doanh nghiệp.
Và sự đồng tình, ủng hộ.
Của nhân dân.
Sự chỉ đạo sâu sát, quyết liệt của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Với quyết tâm chính trị cao, thống nhất.
Xuyên suốt từ trung ương tới cơ sở.
Đặc biệt là.
Biểu dương cái tinh thần trách nhiệm.
Sự cống hiến sáng tạo.
Bản lĩnh của đội ngũ cán bộ.
Chiến sĩ công an trên khắp mọi miền.
Của Tổ quốc, nhất là các đồng chí.
Ở cấp xã rất vất vả.
Ngày đêm để hoàn thành.
Thu thập dữ liệu phục vụ nhân dân.
Với tinh thần phục vụ cao nhất.
Những cái kết quả này cũng đã khẳng định cái vai trò vị thế.
Và sự cống hiến đóng góp của lực lượng công an nhân dân.
Đối với tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Tạo cái nền tảng để đẩy mạnh hơn nữa.
nhiệm vụ này trong năm hai nghìn hai mươi ba
2023 và những năm tiếp theo.
Công tác chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Đã tạo ra những bước chuyển quan trọng.
Trong cải cách thủ tục hành chính ngành công an.
Nhất là triển khai đề án 06.
Và trách nhiệm cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Đối với người dân.
Góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Những kết quả này đã khẳng định vai trò.
Vị thế và sự cống hiến.
Đóng góp của lực lượng công an nhân dân.
Đối với tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Tạo nền tảng để đẩy mạnh hơn nữa.
Nhiệm vụ này trong năm hai nghìn hai mươi.
Và những năm tiếp theo.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Xin được tạm dừng tại đây.